Ngày 11 tháng 11, Điện Kremlin cho biết Nga và Liên Hợp Quốc vẫn đang đàm phán để giải quyết một loạt quan ngại của Nga.
Liên quan đến thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc qua Biển Đen, dự kiến hết hạn vào ngày 19 tháng 11.
Thư ký báo chí của Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov cho biết đại diện Nga và Liên Hợp Quốc đã có cuộc gặp tại Geneva, Thụy Sĩ.
Ông nhấn mạnh hai bên cần giải quyết một số vấn đề mà Nga quan ngại liên quan thỏa thuận ngũ cốc có tên gọi là đầy đủ.
Là sáng kiến ngũ cốc Biển Đen và hai bên có sự hiểu biết lẫn nhau.
Trước đó vào ngày 2 tháng 11, Nga đã quyết định nối lại việc tham gia thỏa thuận ngũ cốc sau khi Ukraine.
Thông qua vai trò trung gian của Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ, đảm bảo bằng văn bản rằng nước này sẽ không sử dụng hành lang an ninh.
Ở Biển Đen cho mục đích quân sự. Đồng thời Moscow tuyên bố có quyền rút khỏi thỏa thuận nếu Kiev vi phạm các đảm bảo trên.